Nhằm nâng cao chất lượng nguồn lao động có tay nghề cao, đặc biệt đối với những nghề trọng điểm phát triển kinh tế trong thời gian tới.
Tổng cục Giáo dục nghề nghiệp vừa thông báo về việc tuyển sinh và đào tạo 22 nghề chất lượng cao cấp độ quốc tế.
Theo các chương trình chuyển giao từ Cộng hòa Liên bang Đức.
Theo đó, chương trình sẽ tuyển sinh hơn 1.000 sinh viên, tổ chức thành 66 lớp tại 45 trường cho 22 nghề.
Các nghề được đào tạo là cơ khí chế biến và bảo quản thủy sản, công nghệ ô tô, kỹ thuật chế biến món ăn, pha chế gia công, thiết kế sản phẩm mộc.
Chương trình được đào tạo từ 3 đến 3 năm rưỡi, học phí giao động từ 7 đến 10 triệu một năm, tùy theo khung tính của từng trường và từng vùng.
Sau khi tốt nghiệp, người học sẽ được cấp hai bằng của Việt Nam và Đức.
Các trường được chọn đào tạo thí điểm đều là các trường đã được phía Đức và Việt Nam chọn lọc, khảo sát và đánh giá, đáp ứng được yêu cầu từ phía Đức.